Cũng nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng, khen ngợi, biểu dương những thành tích đóng góp to lớn mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong năm 2022 trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tổng Bí thư gửi lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp nhất đến Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân. Đồng thời bày tỏ tin.

tổng bí thư gửi lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp nhất đến ban thường vụ đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương
Từ những ngày đầu của Cách mạng tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã không ngừng trưởng thành, lập nhiều thành tích, chiến công xuất sắc, quán triệt cụ thể hóa sâu sắc các chủ trương, quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, công tác lãnh đạo sâu sắc của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã không ngừng đổi mới tư duy, phương pháp, đối sách, mưu trí, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, giữ vững an ninh chính trị.
không để xảy ra đột xuất bất ngờ. Trước các nguy cơ đe dọa, trong đó có âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch ngày càng nguy hiểm hơn, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã cụ thể hóa, xây dựng các kế hoạch, chương trình, quyết tâm thực hiện và thực hiện cho bằng được, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, nhân dân.

Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã có những thành tích, đóng góp rất quan trọng. Sớm các nguy cơ an ninh đối với công tác. Cái thứ ba là tập trung xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân trực tiếp Thủ tướng đề nghị thời gian tới, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân cần quán triệt sâu sắc sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý, chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy Công an Trung ương, lại cái an sinh xã hội chúng ta phối hợp tích cực hội nhập quốc tế sâu rộng toàn diện lãnh đạo Bộ Công an, quyết tâm xây dựng Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ mẫu mực, đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên, khẩn trương hoàn thiện pháp. cơ sở chính trị quan trọng của lực lượng cảnh vệ cho đến giờ này.
Pháp luật về công tác cảnh vệ và xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân. Tập trung xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Báo cáo với các đồng chí là như vậy. Thủ tướng cũng yêu cầu cần chủ động nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ để phục vụ công tác cảnh vệ, đồng thời chủ động nắm chắc, phân tích, dự báo đúng tình hình, từ xa từ sớm những nguy cơ đe dọa gây mất an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ để tham mưu các chủ trương, Qua thì tôi thấy là trước đây thì nữ phát huy giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ. Bên cạnh đó, đẩy mạnh hợp tác quốc tế về công tác cảnh vệ.
Đối với công tác ứng trực trong dịp Tết Nguyên đán, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần bố trí lực lượng một cách khoa học, bảo đảm các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất của đơn vị, song cán bộ chiến sĩ nào cũng có Tết, Đã học sâu sắc với an ninh quốc gia. Chúng ta nghe các đồng chí báo cáo về cái đắc lực sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc dưới sự lãnh đạo quản lý. chủ động làm tốt phối hợp với các đơn vị, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong năm mới. Xin trân trọng cảm ơn.
Nhân dịp đón Tết Nguyên đán, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã gửi lời chúc đến toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân cùng gia đình năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất đến cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ. Thưa quý vị.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký ban hành các quyết định thi hành kỷ luật đối với hai lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cụ thể, theo quyết định số 25 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, nhiệm kỳ 2000.
Do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 787 QD ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về thi hành kỷ luật Đảng.
Theo quyết định số 26 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, nhiệm kỳ 2000.
Do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 784 QD ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về thi hành kỷ luật Đảng.
Một thông tin liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Ngày hôm nay 19 tháng 1, Công an tỉnh Thái Bình, Công an huyện Đông Hưng đã khởi tố.
Bắt tạm giam 8 đối tượng về tội nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701D và 1702D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lưu Quang Hải, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Bùi Ngọc Diệp, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm.
Tô Hồng Dương, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701 Đô về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Viễn, Nguyễn Văn Kính, Bùi Văn Tưởng, Nguyễn Tiến Uy, Tạ Văn Huynh.
Đều là cán bộ trung tâm đăng kiểm 1702D về tội nhận hối lộ.
Bước đầu cơ quan công an xác định 8 đối tượng trên đã thỏa thuận với nhiều chủ phương tiện.
Thu những khoản tiền ngoài phí và lệ phí quy định để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện.
Dẫn đến làm sai lệch kết quả kiểm định, cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho các xe không đủ điều kiện, tiêu chuẩn an toàn.
Và hiện công an tỉnh Thái Bình đang điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng.
Và triệt để thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Hồ Công Chính là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại dịch vụ HCC và Bùi Thị Thu Thủy là kế toán của công ty.
Vì liên quan đến hành vi trốn thuế.
Công an tp Huế xác định từ ngày 5 tháng 4 năm 2021 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Hai mươi hai, công ty HCC đã bán ra 2.257 hóa đơn giá trị gia tăng cho gần 300 cơ quan doanh nghiệp.
Với số tiền hơn 8,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi kê khai số.
Hóa đơn bán ra của doanh nghiệp trên hệ thống thuế là hơn 4 tỷ đồng.
Đã giảm hơn 4,7 tỷ đồng.
Ngoài hành vi trốn thuế, công an tp Huế đã củng cố tài liệu chứng cứ.
Chứng minh Hồ Công Chính và Bùi Thị Thu Thủy còn liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Công an tp Huế cũng đã khám xét khẩn cấp 4 công ty bảo hiểm đóng trên địa bàn.
Vì liên quan đến hoạt động sử dụng hóa đơn chứng từ bất hợp pháp.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Kỳ Anh đã khởi tố vụ án đối với nhóm thanh thiếu niên bốc đầu xe máy.
Quay clip câu view về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cơ quan điều tra, vào tháng 12 năm hai nghìn.
Công an huyện Kỳ Anh phát hiện 5 đối tượng bao gồm Phạm Khắc Lây, Võ Thành Trung.
Nguyễn Văn Hùng, Lê Đức Chiến và Bùi Văn Quang đều quê tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thường xuyên tụ tập tại vòng xuyến xã Kỳ Tân, quốc lộ 12C, đoạn đi qua xã Kỳ Tân.
Đường tránh thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đoạn đi qua xã Kỳ Trinh.
Để thực hiện hành vi bốc đầu xe máy, sau đó đăng lên mạng xã hội để câu view.
Các đoạn clip đăng tải lên không gian mạng thu hút lượng lớn tương tác.
Của học sinh, thanh thiếu niên trong và ngoài địa bàn.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này đã khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Trong thời gian qua. Và hiện công an huyện Kỳ Anh đã khởi tố vụ án.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán năm 2024.
Do vậy, lưu lượng phương tiện trong thời điểm này tăng cao đột biến.
Đặc biệt là tại các tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Và phóng viên ANTV đã có mặt để ghi nhận tình hình.
Bến xe Giáp Bát, bến xe phía Nam lớn nhất thành phố Hà Nội.
Từ đầu giờ sáng, lượng người ra bến xe đã tăng lên so với mọi ngày.
Tuy nhiên, không tăng đột biến, người dân mua vé đi xe thuận lợi dễ dàng.
Nhiên, nhiều người dân phản ánh những tuyến dẫn đến bến xe đông và xuất hiện tình trạng ùn ứ.
Bến xe vắng vẻ, tuy nhiên nhiều tuyến phố thì lại ghi nhận tình trạng ủn tắc.
Lưu lượng phương tiện có xu hướng tăng nhanh về cuối giờ chiều.
Như tuyến Giải Phóng, Ngọc Hồi, Vành Đai Ba.
Các tuyến cửa ngõ thủ đô, phương tiện tăng mạnh hướng ra thành phố.
Như tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ.
Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Lào Cai, tuyến quốc lộ 1A cũ.
Cục Cảnh sát giao thông đã chủ động lên phương án.
Phối hợp với các địa phương tiếp nhận phương tiện để có phương án phân luồng chống ùn tắc.
Trong ngày hôm nay là chúng tôi đã huy động tối đa lực lượng phương tiện điều tiết giao thông từ sáng.
Cũng như là xây dựng được cơ chế phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các đơn vị địa phương trên tuyến sẵn sàng xử lý các sự cố xảy ra.
Đảm bảo cho việc lưu thông của người dân về quê ăn Tết.
Trong trường hợp mà xảy ra ùn tắc kéo dài tại trạm thu phí.
Chúng tôi đã xây dựng phương án phân luồng, phân làn giao thông.
Lúc đó là lực lượng thanh tra giao thông của Cục Quản lý Đường bộ 1.
Và lực lượng cảnh sát giao thông C08 sẽ phân luồng phân làn giao thông.
Cho các xe đi bớt sang các trạm thu phí khác và đi trên các tuyến khác.
Để đảm bảo giao thông của trạm thu phí là không bị ùn tắc.
Và xử lý nhanh nhất cho người tham gia giao thông.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Đây là tuyến cao tốc có lưu lượng phương tiện lớn nhất của thủ đô Hà Nội.
Vào cái mỗi dịp cao điểm trước kỳ nghỉ lễ.
Và như quý vị và các bạn cũng có thể nhìn thấy thì phía sau lưng tôi.
Các phương tiện di chuyển khá là dễ dàng, không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Ở trạm thu phí.
Các cơ quan chức năng khuyên cáo người dân di chuyển trên các tuyến cao tốc.
Chú ý tốc độ lưu thông và khoảng cách với phương tiện khác.
Để đề phòng tai nạn có thể xảy ra.
Còn tại các tỉnh phía Nam, một số tỉnh ghi nhận tình trạng ùn tắc.
Như tại Vĩnh Long, quốc lộ 80 ùn tắc nghiêm trọng.
Chủ yếu là xe tải và xe khách, người dân đi lại khó khăn.
Một số bến phà đã chủ động tăng chuyến lượt và tăng cường phương tiện.
Để phục vụ người dân đi lại thuận lợi dễ dàng.
Vâng, như vậy là từ ngày hôm nay khắp các nẻo đường.
Người dân bắt đầu hành trình di chuyển về quê ăn Tết.
Và để hỗ trợ giúp đỡ cũng như là đồng hành cùng với người dân.
Khi tham gia giao thông được an toàn và thông suốt.
Cùng với các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có rất nhiều hoạt động thiết thực.
Giúp đỡ người dân về quê ăn Tết an toàn.
Tại tỉnh Hà Nam, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tổ chức điểm phát nhu yếu phẩm thiết yếu miễn phí.
Gồm bánh mì, nước, sữa, trao tặng mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho người dân.
Cùng với đó, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Kết hợp tuyên truyền phổ biến những quy định của pháp luật.
Về luật giao thông đường bộ, những điểm cần lưu ý.
Khi tham gia giao thông cho người dân.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã có mặt tại các tuyến đường quốc lộ có đông dân về quê đón Tết.
Để phát nước và khăn lạnh miễn phí, tặng mũ bảo hiểm cho trẻ.
Ngoài ra, một số người dân đội mũ bảo hiểm hư hỏng, cũ, không đảm bảo an toàn.
Cũng được lực lượng cảnh sát giao thông tặng mũ mới.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng cảm với người dân.
Vì sẽ phải trải qua chặng đường dài từ vài chục đến hàng trăm cây số.
Phải mất nhiều giờ di chuyển dưới cái nóng của thời tiết miền Nam.
Đang bước vào mùa khô.
Cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đã phối hợp với đoàn thanh niên huyện, đoàn huyện Bình Chánh.
Tặng khăn lạnh và nước suối giúp người dân có thể giải nhiệt.
Và với các trường hợp người dân đang sử dụng mũ bảo hiểm không đạt chuẩn.
Hoặc mũ cũ hư hỏng sẽ được thay mới.
Ngoài những phần quà nhỏ, những lời động viên tinh thần.
Người dân trên đường về quê khi gặp khó khăn có thể liên hệ trực tiếp.
Đến các chiến sĩ cảnh sát giao thông để được hỗ trợ giúp đỡ kịp thời.
Những việc làm ý nghĩa của lực lượng cảnh sát giao thông đã và đang thể hiện.
Tinh thần tương thân tương ái, hết lòng vì dân phục vụ.
Thưa quý vị, mỗi dịp Tết đến xuân về, Công đoàn Công an Nhân dân lại cùng các đơn vị.
Phối hợp thực hiện những chuyến xe miễn phí nhằm chia sẻ và hỗ trợ đến người lao.
Động xa quê có điều kiện về quê đón Tết ấm áp bên gia đình.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
5 giờ 30 sáng, rất nhiều người lao động thuộc công ty 19 tháng 5 Cục Công nghiệp An ninh.
Bộ Công an đã có mặt chuẩn bị lên xe về quê đón Tết.
Điều đặc biệt, đây là những chuyến xe miễn phí được công đoàn công ty 19 tháng 5.
Bố trí đưa người lao động về nhà an toàn.
vợ làm công ty may mười chín tháng năm bố an công ty cũng tạo được kiện cho
cả nhà an toàn nhà an toàn nhà an toàn nhà an toàn nhà an toàn
Cả chồng cả con về quê ăn Tết, cộng có 4 thành viên.
Mỗi năm cứ đến Tết này thì có nghĩa là xe của cơ quan ấy.
Người ta sẽ có lo cho công nhân ấy, chuyến xe đi và chuyến xe về quê ăn Tết.
Công ty đã phân tổ chức theo tuyến để thuận tiện cho người lao động đi đến nơi về đến chốn.
Thì cũng rất mong cảm ơn ban đảng ủy, ban giám đốc công ty là duy trì hàng năm.
Để cho thuận tiện cho cán bộ nhân viên thuận tiện.
Dịp nghỉ Tết Nguyên đán năm nay, công ty 19 tháng 5 bố trí 3 chuyến xe.
Chở tổng cộng hơn 100 người, gồm cán bộ, công nhân viên cùng vợ chồng con cái của họ về quê đón Tết.
Đối với những cán bộ công nhân viên, người lao động ở quê xa muốn về quê đón Tết.
Nhưng không nằm trong hành trình của các chuyến xe cố định.
Thì công ty sẽ hỗ trợ tiền mua vé tàu, xe ô tô, vé máy bay, đảm bảo cho mọi cán bộ, công nhân viên, người lao động, ai ai cũng được đoàn tụ cùng gia đình, vui xuân đón Tết, vui vẻ đầm ấm. Bố trí xe đây không phải là chỉ cán bộ.
công nhân viên người lao động ai ai cũng được đoàn tụ của gia đình vui xuân đón tết vui vẻ đầm ấm
Đó là hết sức ý nghĩa đối với người lao động.
Tôi cũng như tất cả mọi người cảm thấy rất vui vì là công ty rất là quan tâm đến cuộc sống của công nhân.
Cũng như là bình thường những ngày như này về quê đón Tết thì là nếu mà đi xe ngoài.
Là cũng khó khăn trong cái việc mà bắt xe ngoài, không những thế mà người ta còn.
Về giá cả ấy, nó cũng khác ngày bình thường.
Mỗi tấm vé xe không đồng.
Về quê đón Tết của công ty 19 tháng 5 không chỉ giúp người lao động tiết kiệm được chi phí.
Mà còn giúp họ an tâm hơn trong chặng đường về quê.
Hơn nữa, đây cũng là cách để giữ chân người lao động gắn bó lâu dài với công ty.